Theo báo cáo của Bộ Giáo dục và Đào tạo, tổng chỉ tiêu xét tuyển đại học năm nay sẽ tăng thêm khoảng 10% so với năm ngoái, khoảng trên 500.000 chỉ tiêu.
Điểm mới nhất của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 là giao trách nhiệm cho các địa phương tổ chức thi.
Kỳ thi năm nay diễn ra trên tinh thần học gì thi nấy, kiểm tra kiến thức toàn diện, tránh học tủ, học lệch, bảo đảm trung thực, có sự đối sánh kết quả thi trung học phổ thông với học bạ.
Đặc biệt, kỳ thi năm nay không tổ chức cho giảng viên đại học về tham gia coi thi tại địa phương.
Năm 2020, tổng chỉ tiêu xét tuyển đại học sẽ tăng thêm khoảng 10% so với năm ngoái.
Các trường ở top trên có mức độ cạnh tranh cao thì số chỉ tiêu tuyển sinh chiếm chưa đến 10%.
Vì vậy, nếu có kết quả thi tốt thì cơ hội vào đại học của các thí sinh rất rộng mở.